Qua công tác nắm tình hình, Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Hải Phòng đã phát hiện đối tượng Trần Quốc Tân, trú tại lô 12 Lâm Tường, quận Lê Chân, Hải Phòng có hành vi tàng trữ, sản xuất và mua bán trái phép vũ khí quân dụng cho các đối tượng trên địa bàn thành phố.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, vào sáng ngày 17 tháng 7, lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố đã phát hiện bắt quả tang Trần Quốc Tân đang vận chuyển hai khẩu súng dạng K59 cùng hai viên đạn.
Qua đấu tranh, Tân khai nhận đã tìm hiểu cách chế tạo súng.
Sau khi nghiên cứu, Tân đã rủ Phạm Văn Hữu, chú xã An Đồng, huyện An Dương, Hải Phòng, là người có nghề hàn cùng tham gia.
Tân là người vẽ mô hình súng và miếng inox theo hình vẽ tạo các phôi, sau đó giáp lại để đối tượng Hữu hàn các mối, phôi giáp, chi tiết của khẩu súng.
Khám nhà đối tượng Hữu, lực lượng chức năng đã phát hiện nhiều chi tiết như là thanh kim loại, lò xo, mảnh kim loại có hình dạng và kích thước khác nhau.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng đang tiếp tục mở rộng điều tra để vụ án đưa các đối tượng ra xử lý theo quy định của pháp luật.
Một hình thức đánh bạc sóc đĩa ăn tiền quy mô lớn vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Thuận bắt quả tang tại xã Đức Phú, huyện Tánh Linh.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Bình Thuận bắt quả tang tại nhà Võ Tiến Hồng Luân, chú tại xã Đức Phú, huyện Tánh Linh.
Hai đối tượng có thực hiện hành vi tổ chức chứa chấp đánh bạc và đánh bạc.
Những người này đều có hộ khẩu thường trú tại các tỉnh Đồng Nai, Lâm Đồng và Bình Thuận.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm 7 xe máy trên 5 trăm linh triệu đồng tiền mặt.
Đối tượng tổ chức đánh bạc là Lê Đình Trung và Diệp Hoàng Phong cùng đồng bọn tổ chức sóc đĩa tại nhà Võ Tiến Hồng Huân nhằm lôi kéo nhiều người tới đây để tham gia đánh bạc.
Số tiền đặt vào sòng cho mỗi lần sóc đĩa là khoảng 100 triệu đồng và giao cho Nguyễn Sơn làm nhiệm vụ cầm cái cùng thu tiền.
Các đối tượng khác dùng xe ô tô chở những người đánh bạc từ địa điểm tập kết đến khu vực đánh bạc và làm nhiệm vụ cảnh giới để hòng qua mặt cơ quan chức năng.
Thưa quý vị, hiện nay ảnh hưởng của Internet và lượng người sử dụng Internet ngày càng tăng.
Cũng vì vậy, các sới bạc truyền thống đã dần được thay thế bằng các sới bạc ảo.
Các đối tượng tham gia đánh bạc rất đa dạng.
Với nhiều thành phần lứa tuổi, nghề nghiệp, giới tính khác nhau và có nhiều thủ đoạn tinh vi xảo quyệt để đối phó với sự phát hiện của lực lượng chức năng.
Tuy nhiên thì người chơi cũng cần phải tỉnh táo.
Bởi đây chính là hình thức đánh bạc ảo nhưng mất tiền thật.
Và hơn hết tại Việt Nam, pháp luật nghiêm cấm việc đánh bạc và tổ chức đánh bạc dưới bất kỳ hình thức nào.
Ngày 29 tháng 5, đường dây đánh bạc game nổ hũ 64.000 tỷ đồng của ông trùm Trương Ngọc Tú bị lực lượng chức năng triệt phá.
Ngày 2 tháng 7.
Cơ quan điều tra đã triệt phá đường dây đánh bạc trên mạng Internet liên tỉnh, công nghệ cao và có quy mô với số tiền lên đến trên 20.000 tỷ đồng tại Hưng Yên.
Vào giữa tháng 7 năm 2020, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Đà Nẵng đã triệt phá, đánh sập tổ chức đánh bạc qua mạng Internet quy mô trên 600 tỷ đô la Mỹ do Trần Viết Nghĩa, 34 tuổi, trú tại quận Hải Châu cầm đầu.
Bộ Tài nguyên và Môi trường cũng đã yêu cầu chủ đầu tư nghiên cứu phương án khai thác vật liệu tại chỗ khi cải tạo khu vực biển hồ trong dự án.
Và tận dụng tối đa tài nguyên như các nguồn nạo vét cho xỉ, đáp ứng yêu cầu san lấp để hạn chế tối đa việc khai thác vật liệu từ bên ngoài.
Và sẽ được xem xét theo quy định của pháp luật.
Trong hai ngày 20 và 21 tháng 7, Hà Nội sẽ mở cổng tuyển sinh trực tuyến để phụ huynh thử nghiệm đăng ký cho con.
Và sau ngày 21 tháng 7 thì mọi dữ liệu đăng ký của phụ huynh sẽ bị xóa.
Trước đó các trường học đã thực hiện cấp mã đăng ký cho mỗi học sinh.
Và theo hướng dẫn tuyển sinh đầu cấp của Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội thì thời gian tuyển sinh trực tuyến vào lớp 1.
Năm học 2020-2021 chính thức từ ngày 1 tháng 8 cho đến hết ngày 3 tháng 8.
Với trẻ 5 tuổi vào trường mầm non từ ngày 4 đến hết ngày 6 tháng 8.
Và tuyển sinh vào lớp 6 từ ngày 7 đến hết ngày 9 tháng 8.
Trong trường hợp không đăng ký tuyển sinh trực tuyến.
Phụ huynh học sinh có thể trực tiếp đến trường để nộp hồ sơ tuyển sinh.
Và để thực hiện đăng ký tuyển sinh thì phụ huynh có thể truy cập vào địa chỉ tsđầucấp.hanoi.gov.vn.
Vừa rồi là một số nội dung chúng tôi mới cập nhật.
Và trong phần tiếp theo của chương trình, mời quý vị cùng đến với bản tin nhịp sống 24 trên 7 trực tiếp từ trường quay phía Nam.
Kính chào quý vị và các bạn đã đến với bản tin nhịp sống 24/7 thứ hai ngày 20 tháng 7.
Thưa quý vị, sáng nay bà Đặng Thị Ngọc Thịnh, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch nước.
Đã đến Bệnh viện Nhi đồng Thành phố Hồ Chí Minh thăm hai bé Diệu Nhi, Trúc Nhi, cặp song sinh dính nhau được mổ tách rời ngày 15 tháng.
7. Sáng nay, ngày 20 tháng 7, bà Đặng Thị Ngọc Thịnh, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch nước.
Đã đến Bệnh viện Nhi đồng Thành phố Hồ Chí Minh thăm hai bé Diệu Nhi, Trúc Nhi.
Cặp song sinh dính nhau được mổ tách rời ngày 15 tháng 7.
Tại đây, Phó Chủ tịch nước được Ban Giám đốc bệnh viện báo cáo lại hành trình tiếp nhận và điều trị cho các bé.
Tính đến hôm nay, các bé đang dần ổn định nhưng vẫn còn nuôi ăn ở tĩnh mạch, hỗ trợ thở máy giảm đau.
Theo dõi sát để phòng ngừa nhiễm khuẩn.
Đây là cuộc mổ phức tạp.
Ở trong y văn thế giới chỉ có 10 trường hợp được phẫu thuật thành công.
Đây không chỉ là thành công của riêng Bệnh viện Nhi đồng thành phố mà là thành công của ngành y tế Việt Nam nói chung.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh bày tỏ niềm vui và xúc động trước thành công bước đầu của ca mổ.
Trong buổi thăm hỏi, bà Phó Chủ tịch nước đã cảm ơn và chúc mừng ekip bác sĩ thực hiện ca mổ.
Tặng bức chân dung Chủ tịch Hồ Chí Minh làm quà lưu niệm cho các bác sĩ.
Cùng dịp này, Bệnh viện Nhi đồng Thành phố Hồ Chí Minh cũng nhận được bằng khen của Bộ Y tế trao tặng.
Ngày 20 tháng 7, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Nhất, thành phố Hồ Chí Minh.
Cho biết vừa triệt phá đường dây cung cấp cần sa cho khu phố Tây Bùi Viện, thu giữ gần 6 kg cần sa.
Đối tượng tên Nguyễn Thị Khánh Linh, sinh năm 1969, ngụ quận Phú Nhuận.
Khám xét nóng, tổ trinh sát phát hiện một túi 4 bịch chứa hoa lá cây khô cần sa khoảng 562 gram.
Kiểm tra xe máy của Linh, công an phát hiện thêm 5 túi ni lông chứa cần sa gần 29 gram.
Tại nhà Linh ở quận Phú Nhuận, công an thu thêm 19 gói ni lông cần sa, trọng lượng gần 5,4 kg. Linh khai.
Cần sa lấy từ Campuchia với giá khoảng 10 triệu đồng một ký, rồi chia lẻ đem bán cho một số đối tượng.
Ở khu vực đường Bùi Viện để bán lại cho những quán bar hưởng chênh lệch.
Hiện Công an quận 1 đã ra quyết định tạm giữ Linh để tiếp tục mở rộng điều tra.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Châu Thành, tỉnh Trà Vinh vừa thi hành lệnh bắt giữ Lê Nguyễn Phúc Vinh,
Tuổi, có hộ khẩu ở ấp Bến Nò, xã Mỹ Hòa, huyện Ba Tri, tỉnh Bến Tre về hành vi cướp tài sản và hiếp dâm.
Theo kết quả điều tra ban đầu, ngày 15 tháng 7, Vinh điều khiển xe mô tô đi từ Sóc Trăng đến Trà Vinh.
Khi đến đoạn thuộc xã Song Lộc, huyện Châu Thành, tỉnh Trà Vinh, đối tượng dừng xe mua nước uống tại quán của chị T.
Rồi nảy sinh ý định cướp tài sản. Vinh xin đi nhờ nhà vệ sinh, lấy lý do ống nước nhà vệ sinh hư.
Vinh gọi chị T xuống phía sau nhà. Lợi dụng lúc vắng người, Vinh dùng dao khống chế và cướp của chị T số tiền 250.000 đồng.
Sau khi lấy được tiền, Vinh giở trò hiếp dâm chị T, nhưng lúc này người thân của chị T đến kêu cửa.
Chị T liền vung tay hất con dao rồi thoát thân ra ngoài. Hiếp dâm bất thành, Vinh ném bỏ con dao lên xe bỏ trốn.
Tiếp nhận tin báo, các trinh sát hình sự công an huyện Châu Thành nhanh chóng đến hiện trường tích cực điều tra.
Xác minh vụ việc rồi phối hợp với Công an huyện Long Phú, tỉnh Sóc Trăng bắt giữ Vinh di lý về Trà Vinh.
Tại cơ quan công an, Vinh đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành làm rõ, xử lý theo quy định.
Khoảng 23 giờ ngày 19 tháng 7 năm 2020, Công an thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp tiến hành kiểm tra cơ sở Massage Quỳnh.
Nằm trên đường Nguyễn Tất Thành, phường 1, thành phố Sa Đéc, bắt quả tang hai nhân viên massage của cơ sở này đang có hành vi bán dâm cho khách.
Hai nữ tiếp viên bị bắt quả tang gồm NTK sinh năm.
1995, HTD sinh năm 1985, cùng ngụ tỉnh Cà Mau.
Cùng hai người mua dâm đều ngụ tỉnh Đồng Tháp.
Qua làm việc, hai nữ nhân viên khai ngoài việc massage thông thường cho khách, còn thỏa thuận bán dâm tại đây với giá 300.000 đồng mỗi lượt.
Công an thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp đã xử phạt vi phạm hành chính hai người đàn ông mua dâm, mỗi người 750.000 đồng.
Hai nữ nhân viên cơ sở massage mỗi người bị phạt số tiền 200.000 đồng.
Riêng đối với chủ cơ sở massage, lực lượng chức năng đang củng cố hồ sơ.
Tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, năm 2011, Ủy ban Nhân dân huyện Phú Quốc đã giao khu đất cho công ty cổ phần 99 núi.
Làm chủ đầu tư dự án phát triển khu du lịch dân cư Bắc Bãi Trường với kỳ vọng sẽ thúc đẩy phát triển du lịch kinh tế của địa phương.
Tuy nhiên, trong khi công tác đền bù giải phóng mặt bằng chưa hoàn tất.
Nhưng chủ đầu tư vẫn triển khai dự án dẫn đến việc khiếu kiện kéo dài gần chục năm qua.
Mới đây, bà Lưu Thị Lúa,
Tuổi, cư ngụ tại ấp Đường Bào, xã Dương Tơ, huyện Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Gửi đến truyền hình Công an Nhân dân đơn thư phản ánh về những vi phạm trong quá trình ban hành văn bản thu hồi đất.
Bồi thường, hỗ trợ, tái định cư của gia đình bà để làm dự án khu du lịch Sunset Sanato do công ty 99 Núi làm chủ đầu tư.
Sau khi người dân khởi kiện ra tòa án, Tòa án Nhân dân huyện Phú Quốc đã tuyên hủy các quyết định thu hồi đất.
Của Ủy ban Nhân dân huyện Phú Quốc vì vi phạm quy định của pháp luật.
Thì gia đình khởi kiện ra tòa, được tòa công nhận là bên phía gia đình thắng kiện.
Thì Ủy ban nhân dân là huyện Phú Quốc cũng không tự nguyện mà để là thi hành bản án.
Bây giờ đất của tôi mà đất ở lâu đời lắm rồi, mà đất của cha mẹ qua đời để lại cho tôi mà mấy chục năm rồi.
Nhà nước không có bồi thường cho tôi.
Tôi không đồng ý, tôi không đi.
Tôi ở hoài, phải bồi thường cho thỏa đáng tôi mới đi.
Trong lúc bản án đang được đốc thúc để thi hành thì chủ đầu tư dự án vẫn tiếp tục thi công.
Và hoàn thiện các công trình trên phần đất của người dân.
Còn người dân xây dựng bất cứ công trình nào đều bị cưỡng chế.
Người dân cũng không khỏi băn khoăn vì mục tiêu lấy đất làm dự án bất động sản.
Nhưng doanh nghiệp không thỏa thuận giá đền bù.
Thay vào đó, Ủy ban nhân dân huyện Phú Quốc áp mức giá bồi thường như.
Thu hồi đất phục vụ mục đích công cộng.
Đáng nói, năm 2018, Ủy ban Nhân dân huyện Phú Quốc lại tiếp tục ban hành.
Các văn bản thu hồi, kiểm đếm bắt buộc để thu hồi đất của các hộ dân.
Đã được tòa tuyên hủy trong bản án trước.
Rất nhiều cái bức xúc và sai luật pháp là sai chồng sai của địa phương huyện này.
Thứ nhất là năm 2016, tòa án huyện Phú Quốc đã hủy các quyết định thu hồi đất của tôi.
Sau đó thì công ty 99 núi vẫn tiếp tục xây dựng một số hạng mục trên công trình.
Tôi cũng đơn thư kêu các chỗ các vùng rồi nhưng mà dưới địa phương này cũng không ai giải quyết cả.
Và sau đó vẫn liên tục ra những cái quyết định trái pháp luật.
Thứ hai là cưỡng chế tôi ngay trong cái đất mà đã được xác định rõ ràng rồi.
Nhưng mà sau đó là cũng cưỡng chế trong lúc tôi không có nhà và lấy đi toàn bộ tài sản tôi.
Đề nghị các cơ quan chức năng phải xem xét.
Chỉ đạo liền dừng cái quyết định đó là cưỡng chế ngày 27 tháng 5 năm 2020 đúng theo quy định pháp luật.
Còn nếu công ty cứ thương lượng giá đúng thì tôi sẵn sàng giao đất ra đi.
Còn nếu không thương lượng đúng giá, gia đình tôi không đồng ý ra đi.
Tại đất này là đất từ đời ông tới đời cha đã được nhà nước công nhận.
Theo quan sát của phóng viên tại hiện trường, vào thời điểm hiện tại,
Một phần dự án của công ty 99 Núi đã hoàn thiện, rao bán biệt thự nghỉ dưỡng và đã có người vào đầu tư.
Khu vực người dân chưa thống nhất.
Phương án đền bù, giải phóng mặt bằng là cây ăn trái có độ tuổi hàng trăm năm.
Thành quả lao động và một số công trình phụ trên diện tích đất đã được nhà nước cấp sổ đỏ.
Được biết, các cơ quan ban ngành trung ương đang vào cuộc làm rõ việc khiếu kiện kéo dài tại dự án trên.
Chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin vụ việc.